Cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Phước, cả ba bị cáo Nguyễn Khải Dương, Vũ Văn Tiến và Trần Đình Thoại.
Cùng bị truy tố về tội giết người và cướp tài sản.
Trong đó các bị can Dương và Tiến sẽ đối mặt với mức án cao nhất là tử hình.
Riêng bị can Thoại, Viện Kiểm sát Nhân dân Bình Phước nhận định.
Mặc dù không trực tiếp tham gia giết người cướp tài sản.
Nhưng Thoại là người biết trước kế hoạch của Dương.
Nhưng không can ngăn hay báo cho cơ quan chức năng.
Mà còn cung cấp hung khí cho Dương gây án.
Sau khi vụ án xảy ra, Thoại cũng không khai báo với cơ quan chức năng.
Thoại bị truy tố cùng hai tội danh ở khung hình phạt thích đáng.